Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can liên quan.
Trong đó có ông Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Theo kết luận điều tra vào năm 2005, trước yêu cầu phục vụ phòng chống dịch cúm AH5N1.
Bộ Y tế đã đặt hàng công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long và các doanh nghiệp sản xuất thuốc Oseltamivir.
Giá mua được xác định trên cơ sở giá nguyên liệu đàm phán với nhà cung cấp nước ngoài.
Từ năm 2006, công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã được nhà cung cấp nước ngoài giảm giá mua nguyên liệu hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bị can Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc, đã chỉ đạo cấp dưới hợp thức hóa các báo cáo tài liệu kinh doanh.
Để che giấu và để ngoài sổ sách số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các bị can còn hợp thức hóa hồ sơ để báo cáo sai sự thật đến Bộ Y tế với mục đích giữ lại hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Trong vụ việc này, ông Cao Minh Quang được Bộ Y tế giao làm trưởng ban chỉ đạo giải quyết những vấn đề liên quan đến thuốc Tamiflu.
Nguyên liệu và thuốc Oseltamivir.
Quá trình kiểm tra, ông Cao Minh Quang biết doanh nghiệp trên còn nợ nhà cung cấp số tiền hơn 3,8 triệu usd.
Nhưng không chỉ đạo tiếp tục làm rõ.
Mặc dù sau đó Bộ Tài chính có công văn đề nghị tiếp tục.
Kiểm tra làm rõ nhưng bị can Quang vẫn không thực hiện.
Quá trình điều tra, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang thừa nhận hành vi, thành khẩn khai báo.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố các bị can Cao Minh Quang.
Dương Huy Liệu để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.